Lợi dụng sự quản lý lỏng lẻo của chính quyền địa phương cùng với giá cát xây dựng lên cao.
Trên địa bàn tỉnh Con Tum đã xuất hiện nhiều điểm khai thác cát lậu.
Từ đầu năm 2017 đến nay, Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Kon Tum đã ra quyết định xử phạt.
9 cơ sở khai thác cát trên địa bàn, trong đó có một cơ sở bị rút giấy phép khai thác 6 tháng.
Phạt tiền hàng trăm triệu đồng.
Ủy ban nhân dân thành phố Con Tum đã kiểm điểm trách nhiệm tập thể đối với 6 xã phường.
Để tình trạng khai thác cát xảy ra. Tuy nhiên, tình trạng khai thác cát lậu vẫn diễn biến phức tạp.
Mới đây nhất, vào ngày 29 tháng 6, theo phản ánh của người dân địa phương.
Một bãi cát lậu với quy mô lớn dài 200 mét, rộng hàng chục mét trên sông Đắc Pơ Si, huyện Đắc Tô.
Hàng ngày xuất bán hàng trăm mét khối cát, tồn tại 5 đến 6 năm nay.
Nhưng chính quyền địa phương không có biện pháp ngăn chặn.
Sau khi báo chí thông tin, ngày 4 tháng 7, Văn phòng Chính phủ truyền đạt ý kiến chỉ đạo.
Của Phó Thủ tướng Chính phủ Trương Hòa Bình yêu cầu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Kon Tum chỉ đạo.
Điều tra xác minh việc khai thác cát trái phép trên sông Đắc Psi, kiên quyết xử lý các đối tượng vi phạm.